Trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ là từ 29 đến 32 độ, thì 2 ngày tiếp sau sẽ giảm xuống còn từ 28 đến 31 độ, trời mát. Nằm ở rìa phía nam của rãnh áp thấp nên trong ngày hôm nay các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Nghệ An tiếp tục duy trì tình trạng nắng sớm, nền nhiệt ngày vẫn giữ ở mức cao từ 35 đến 36 độ. Và dự báo thì trong những ngày cuối tuần này, miền Trung vẫn còn nắng nóng, nhưng tình trạng nắng nóng không quá gay gắt.
Lui xuống phía Nam trong ngày và đêm nay, khu vực các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục gián đoạn mưa, ban ngày trời nắng với cường độ vừa phải.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ phổ biến ở mức từ 30 đến 33 độ ở Tây Nguyên và 32 đến 35 độ ở khu vực Nam Bộ.
Trên biển trong ngày và đêm nay, khu vực có thời tiết đáng lưu ý vẫn tiếp tục tập trung ở vùng biển phía Bắc của Vịnh Bắc Bộ với mưa rào và dông diện rải rác.
Tầm nhìn xa giảm thấp cùng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Vì thế các phương tiện cần tránh đi vào vùng biển nguy hiểm này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.